Với mục đích giới thiệu đến khán giả những di sản văn hóa của Việt Nam và các quốc gia trên thế giới.
Đại lộ Di sản là chương trình nghệ thuật quốc tế được tổ chức hàng năm với quy mô lớn.
Và có sự tham gia của các đoàn nghệ thuật trong nước và quốc tế.
Chương trình Đại lộ Di sản đầu tiên sẽ được tổ chức vào ngày 12 tháng 5 năm 2015.
Tại khu du lịch tâm linh Tam Trúc, Hà Nam, đúng vào đợt diễn ra đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Đại lộ Di sản sẽ đưa ra cách tiếp cận mới về di sản đến với khán giả.
Thông qua đó góp phần bảo vệ di sản, các giá trị văn hóa chân thiện mỹ của Việt Nam và nhân loại.
Chương trình bao gồm hai phần. Phần 1, Việt Nam đất Phật ngàn năm.
Trong phần này, khán giả sẽ được xem những phóng sự tài liệu nghệ thuật về di sản tín ngưỡng Việt Nam.
Và các màn trình diễn Việt Nam Phật giáo dạng ngời, Phật trong cõi nhân gian.
Hát du đi cấy vào chùa, múa trống thượng đường khai giác.
Đại lộ Di sản, những di sản văn hóa phi vật thể được giới thiệu trong phần 2 là.
Múa lục cúng hoa đăng, điệu múa quan trọng nằm trong hệ thống các vũ khúc cung đình triều Nguyễn.
Múa Odissi của Ấn Độ, múa Awa Odori của Nhật Bản, múa Cham của Bhutan.
Mỗi tiết mục múa đều ẩn chứa một câu chuyện của riêng mình.
Những câu chuyện kể về tôn giáo, xứ sở và con người.
Tại những quốc gia khác nhau trên thế giới từ xa xưa cho đến ngày nay.